Lê Hoàng Long, 31 tuổi, quê tại thành phố Hải Phòng, bị cáo buộc môi giới cho hai cô gái nổi tiếng trong giới showbiz bán dâm với giá 15.000 đô la Mỹ một lượt mỗi người, đã bị Cục Cảnh sát hình sự khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội môi giới mại dâm.
Theo cơ quan công an, Long là quản lý của một số nghệ sĩ Việt Nam và đại diện cho nhiều nghệ sĩ Hàn Quốc khi hoạt động ở Việt Nam.
Long cũng nổi tiếng trong lĩnh vực thời trang khi tham dự nhiều sự kiện nổi tiếng trong nước và thế giới.
Dựa vào sự nổi tiếng và các quan hệ rộng với giới showbiz, Long đã vận hành một đường dây môi giới mại dâm xuyên quốc gia.
Long khai nhận đã môi giới mua bán dâm cho một cô gái là hoa hậu, á hậu, người đẹp trong giới showbiz ở Việt Nam và Hàn Quốc.
Long còn thông qua các đối tác nước ngoài để môi giới mại dâm cho một số người đẹp của nhiều nước châu Á với giá vài chục nghìn đô la Mỹ.
Ngày 25 tháng 8, các trinh sát bắt quả tang hai đôi nam nữ đang mua bán dâm tại một khách sạn cao cấp ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh trong đường dây của Long.